Trong mùng 5 Tết âm lịch, rất đông người dân đã tranh thủ trở lại thành phố Hồ Chí Minh sớm để nghỉ ngơi và tránh ùn tắc do lượng người trở về thành phố đông.
Lượng phương tiện tham gia giao thông đổ về các khu vực cửa ngõ của thành phố càng lúc càng đông đúc, song không xảy ra ùn tắc.
Khu vực cửa ngõ phía Tây thành phố Hồ Chí Minh, lượng phương tiện giao thông từ các tỉnh miền Tây đổ về, đặc biệt là xe gắn máy khá đông đúc.
Mặc dù chưa xảy ra ùn tắc nhưng các phương tiện di chuyển chậm. Các tuyến đường qua khu công nghiệp Tân Tạo, khu vực trạm thu phí An Sương, An Lạc cũng khá thông thoáng, giao thông đi lại thuận lợi.
Vào những năm trước, tình trạng ùn tắc giao thông thường xảy ra vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết khi người dân trở về thành phố Hồ Chí Minh để học tập và làm việc.
Tuy nhiên năm nay, người dân trở về thành phố sớm hơn một ngày, như vậy vừa tránh bị kẹt xe, vừa có thời gian nghỉ ngơi trước khi trở lại công việc. Sợ ngày mai nó xe nhiều. Năm nào cũng thấy đi mùng 5 là thấy xe nó ít hơn. Hồi mấy năm trước đó là.
Còn tại khu vực bến xe miền Đông, mật độ phương tiện giao thông tăng dần về cuối ngày.
Chủ yếu là các tuyến xe khách từ các tỉnh miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên đưa người dân trở về thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ Tết.
Do chưa vào ngày cao điểm nên lượng phương tiện chưa nhiều, việc đi lại của người dân diễn ra khá thuận lợi và dễ dàng.
Thì thấy từ nhà đến thì đặt vé xe hay là ngồi xe hay là di chuyển thì thấy nó rất là thoải mái.
Cũng như là khách thì nó đi lại thì bình thường nên là việc di chuyển thì không có khó khăn.
Sáng sớm thì có hơi đông, hôm nay thì hơi đông.
Rồi từ bây giờ nắng lên rồi thì 9-10 giờ tối giờ này là còn chưa có đông lắm.
Chứ là nếu mà đông là khoảng là chừng mùng 7, mùng 8 thì bắt đầu lượng khách nó đổ dồn về thành phố thì rất là đông.
Và ở đây bến xe chúng tôi cũng đã chuẩn bị cho cái lượng mà tiếp khách rồi chào đón khách, rồi đưa rước khách rồi về tới nhà an toàn vui vẻ.
Năm nay đi làm sớm hơn mọi năm, nhưng người dân vẫn tranh thủ thời gian trở về thành phố sớm để chuyến xuất hành đầu năm gặp nhiều thuận lợi.
Dự kiến cao điểm ùn tắc giao thông sẽ rơi vào chiều nay ngày 10 tháng 2, tức ngày 6 Tết âm lịch.
Ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, đặc biệt là khu vực các cửa ngõ ra vào thành phố Hồ Chí Minh.